Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có chuyến thị sát kiểm tra công tác phòng chống bão số 9 tại Quảng Ngãi.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã kiểm tra tại cảng biển Dung Quất.
Trong chiều nay, tất cả các tàu vận tải, tàu dầu và các phương tiện neo đậu tại cảng Dung Quất đã đúng vị trí, an toàn.
Bên cạnh đó, công tác kêu gọi tàu thuyền và ngư dân tại Quảng Ngãi đã hoàn tất.
Việc di rời khoảng 5.000 dân các vùng ven biển huyện Bình Sơn, nơi dự kiến tầm bão đi qua đã hoàn thành.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã lập cơ sở chỉ huy tiền phương để chỉ đạo công tác phòng tránh bão, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn sau bão.
Phó Thủ tướng đề nghị các cấp các ngành của tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục bám sát địa bàn cơ sở, xử lý kịp thời sự vụ khi bão cập bờ.